Còn về tội giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tăng Khánh Hoàn.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Mỗ Đoạn, xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Chu Văn Dương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý.
Nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.